Phòng Cảnh sát Giao thông và Công an xã An Thạnh, huyện Bến Lức đã phát hiện một xà lan đang có hành vi hút cát trái phép từ lòng sông Vàm Cỏ Đông. Tại đoạn sông Vàm Cỏ Đông thuộc địa phận ấp 2 xã An Thạnh, huyện Bến Lức, tỉnh Long An, cách cầu Bến Lức khoảng 7 km, hướng Đức Hòa Bến Lức. Khi cơ quan chức năng kiểm tra xà lan mang biển kiểm soát LA05300 có 5 đối tượng gồm Nguyễn Thanh Phương sinh năm 1987, Ngô Văn Níu sinh năm 1986, Ngô Văn Được sinh năm 1990, Phạm Quốc Khánh.
Và Võ Văn Phi sinh năm 1981, cùng ngụ ấp Tây, xã Long Hữu Tây, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Các đối tượng trên không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản do cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp.
Tại hiện trường có nhiều phương tiện ống bơm hút cát nên tiến hành lập biên bản.
Và yêu cầu đưa xà lan và tan vật về cơ quan công an để làm rõ.
Qua kiểm đếm trên xà lan, lực lượng chức năng xác định có khoảng gần 120 mét khối cát.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số lượng cát này được khai thác trái phép trong đêm trên sông Vàm Cỏ Đông.
Và chỉ là người làm thuê cho người khác.
Hiện phòng điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Long An.
Đã tạm giữ xà lan các phương tiện khai thác cát trái phép và tan vật.
Để tiếp tục xác minh điều tra làm rõ xử lý theo quy định.
Tại tỉnh Phú Thọ, công an thành phố Việt Trì vừa phát hiện và xử lý vi phạm hành chính.
Đối với một cơ sở trên địa bàn xã Thụy Vân đang có hành vi sang chiết ga trái phép.
Cơ sở này hoạt động lén lút trong khu dân cư, không có giấy phép đăng ký kinh doanh.
Không đảm bảo các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại thời điểm kiểm tra, công an thành phố Việt Trì phát hiện và bắt quả tang Vũ Thị Toàn.
Chú xã Thụy Vân, thành phố Việt Trì đang có hành vi sang chiết, nạp khí dầu mỏ hóa lỏng.
Từ bình loại 12 kg nhãn hiệu Vinapetrol vào ba bình loại 0,3 kg.
Đây là các bình đã qua sử dụng, theo quy định chỉ sử dụng một lần.
Địa điểm sang chiết ga trái phép.
Diễn ra ngay tại bếp ăn của gia đình, không được trang bị phương tiện.
Thiết bị phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng công an đã thu giữ 4 bình loại 12 kg bên trong có chứa khí dầu mỏ hóa lỏng.
Ba bình loại 12 kg đã qua sử dụng cùng hàng chục vỏ chai loại 0,3 kg dùng để sang chiết ga trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, Vũ Thị Toàn không xuất trình được các giấy tờ pháp lý liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Công an thành phố Việt Trì đã lập biên bản và đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa ban hành nghị quyết số 954 về điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh thuế thu nhập cá nhân.
Theo đó, mức giảm trừ cho bản thân người nộp thuế được điều chỉnh nâng từ 9 triệu đồng một tháng lên 11 triệu đồng một tháng.
Người phụ thuộc từ 3,6 triệu đồng một tháng lên 4,4 triệu đồng một tháng.
Việc điều chỉnh nâng mức giảm trừ gia cảnh sẽ góp phần giảm bớt khó khăn cho người nộp thuế trong bối cảnh giá cả, lạm phát tăng so với thời điểm năm 2023.
Nghị quyết này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 và áp dụng từ kỳ tính thuế năm 2020.
Những người phải nộp thuế.
Đã được áp dụng mức giảm trừ gia cảnh mới.
Việc điều chỉnh này dựa trên quy định của luật thuế thu nhập cá nhân là khi giá cả thị trường có biến động trên 20.
Thì phải điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh để tính thuế thu nhập cá nhân.
Theo đó, chỉ số CPI tại thời điểm cuối tháng 12 năm 2019 vừa qua so với thời điểm mùng 1 tháng 7 năm 2013 đã tăng 23.
Với mức giảm trừ gia cảnh mới thì khoảng 1 triệu người đang phải nộp thuế thu nhập cá nhân.
Ở mức đầu tiên sẽ không phải nộp thuế nữa.
Vì vậy, việc nghị định được ban hành vào lúc này đang đem đến niềm vui cho nhiều người dân.
Với mức thu nhập trung bình hơn 10 triệu đồng một tháng từ kỳ tính thuế năm nay.
Chị Nguyễn Hà Quỳnh sẽ không phải đóng thuế thu nhập cá nhân nữa.
Với chị Quỳnh, đây là một tin vui.
Trước đây là mình đã phải đóng thuế thu nhập cá nhân hàng năm rồi.
Tuy nhiên thì với cái mức tính bây giờ thì phải 11 triệu thì mới phải đóng cơ.
Thì bản thân mình có thể là không phải đóng thuế thì mình cảm thấy rất rất là vui.
Tại vì là đối với việc không phải đóng thuế này thì mình sẽ tiết kiệm được một phần chi phí cho cuộc sống.
Và có thể là tiết kiệm cho tương lai sau này của mình.
Còn với gia đình chị Nguyễn Oanh, nhà có hai con nhỏ.
Nên việc áp dụng mức giảm trừ gia cảnh thuế thu nhập cá nhân mới.
Sẽ hỗ trợ cho hai vợ chồng chị rất nhiều.
Theo tính toán, với hộ gia đình như chị Oanh.
Thì thu nhập trung bình mỗi tháng của hai vợ chồng phải trên 30,8 triệu đồng mới bắt đầu phải nộp thuế.
Khi mà mình biết được tin là Quốc hội thông qua cái việc mà.
tăng thuế thu nhập cá nhân
Giảm trừ gia cảnh thì mình cảm thấy rất là vui.
Bởi vì sách này thì rất là có lợi.
Đối với những người có thu nhập trung bình như chúng tôi.
Và trong cái thời buổi kinh tế nó khó khăn.
Mọi thứ nó đều chi phí đều đắt đỏ.
Và nhất là trong cái lúc mà sau cái dịch bệnh như thế này.
Thì mọi thứ nó đã bị đảo lộn đi rất là nhiều.
Nên là khi mà nhà nước đưa ra cái chính sách là tăng cái mức giảm trừ gia cảnh.
Thì chúng tôi cảm thấy rất là vui và rất là phấn khởi.
Với việc điều chỉnh này, không chỉ 1 triệu người đang phải nộp thuế thu nhập cá nhân.
Ở mức đầu tiên được hưởng lợi.
Mà những người có thu nhập cao hơn phải nộp thuế trong khoảng bậc 2 trở đi.
Cũng sẽ có lợi khi số thuế thu nhập cá nhân phải nộp cũng giảm đáng kể.
Do được nâng mức giảm trừ gia cảnh lên.
Để mà tính cho một cái người hưởng 11 triệu ấy, thì không phải là nằm trong 11 triệu.
Mà nó bao hàm cả cái bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Cũng như các cái giảm trừ do cái người ăn theo hay cái chi phí đóng góp từ thiện.
Và các cái chi phí đóng góp cho các cái quỹ chung của cộng đồng.
Thì đã được trừ ra khỏi cái thu nhập của cái người lao động.
Để tính cái phần phải chịu cái thuế thu nhập cá nhân.
Việc giảm thuế này sẽ làm giảm thu ngân sách nhà nước.
Nhưng cá nhân người nộp thuế sẽ được lợi vì được giảm mức điều tiết về thuế.
theo đó số thuế phải nộp
Thuế phải nộp sẽ được giảm cho mọi đối tượng nộp thuế.
Tuy nhiên, mức độ giảm số thuế phải nộp của nhóm người nộp thuế ở bậc thuế thấp.
Sẽ cao hơn so với những người nộp thuế ở bậc thuế cao.
Mức giảm trừ gia cảnh là số tiền được trừ trước khi tính thuế thu nhập cá nhân.
Cho bản thân người nộp thuế và những người phụ thuộc mà người nộp thuế có trách nhiệm phải nuôi dưỡng.
Theo đó, mức giảm trừ gia cảnh theo quy định của pháp luật là mức chung.
Không phân biệt ở nông thôn hay là ở thành phố.
Theo Bộ Tài chính, cả nước hiện có khoảng 6,89 triệu người nộp thuế thu nhập cá nhân.
Từ tiền lương, tiền công, với tổng số thuế thu được năm 2019 là trên 79.220 tỷ đồng.
Việc điều chỉnh tăng giảm trừ gia cảnh thuế thu nhập cá nhân lần này.
Đã giúp cho nhiều người nộp thuế được hưởng lợi.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn nhiều băn khoăn xung quanh cách tính thuế thu nhập cá nhân hiện nay.
Mức giảm trừ gia cảnh được điều chỉnh dựa trên cơ sở tính toán như sau.
Nhân 9 triệu đồng bằng 11,088 triệu đồng, làm tròn 11 triệu đồng.
Cách tính tương tự với người phụ thuộc.
Do chỉ số CPI tại thời điểm cuối tháng 12 năm hai nghìn mười chín.
So với thời điểm mùng 1 tháng 7 năm 2013 đã tăng 23.
Theo nhiều ý kiến, việc điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh lần này.
Chỉ là một giải pháp thời điểm và có thể sẽ sớm không theo kịp thực tế đời sống.
Trong cái giai đoạn vừa rồi thì đất nước chúng ta là kinh tế phát triển.
Như vậy là cái thu nhập nó tăng.
Và bên cạnh đấy thì cũng phải nói một số cái giá cả mặt hàng cũng tăng.
Cho nên cái chuyện mà tăng cái giá trị để giảm trừ cho gia cảnh.
Để phải đóng thuế, tôi cho tôi hoàn toàn đồng tình.
Thế thì tôi nghĩ cái chuyện này là thích hợp.
Có điều tôi cũng xin kiến nghị.
Có lẽ trước mắt là ta cứ áp dụng cái 11 triệu để chúng ta giảm trừ thuế.
Và gia cảnh giảm trừ cho con cái.
Nhưng tôi nghĩ cũng nên nghiên cứu dần đi.
Bởi vì tôi nghĩ cái số 11 triệu thì trước mắt là thích hợp.
Nhưng có lẽ trong một vài năm tới thì cũng sẽ lại cũng là thấp.
Tôi nghĩ phải nâng lên.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng việc chỉ dựa vào mức tăng CPI.
Để điều chỉnh ngưỡng chịu thuế thu nhập cá nhân nên được xem xét lại.
Bên cạnh đó, số bậc tính thuế và mức thuế suất cũng cần được tính toán.
Sao cho bắt kịp thực tế hiện nay.
Chúng ta là mua nhà, mua xe, đi học, khám bệnh, chữa bệnh, vân vân.
Tất cả nhu cầu đấy không hề được tính vào chi phí, không thể được khấu trừ.
Tổng thể thì phải là giảm bớt cái thuế suất.
Nhất là những cái bậc khởi điểm.
Giảm bớt cái số bậc.
Để cho nó đơn giản, cho nó và giảm bớt cái mức độ cao nhất 35.
Tôi cho rằng là tối đa chúng ta chỉ nên cân nhắc 20 cùng lắm là 25%.
Thay vì 35% hiện nay.
Và đặc biệt là phải cho phép khấu trừ, khuyến khích lấy hóa đơn chứng từ.
Khuyến khích mọi cái thứ vận hành nền kinh tế.
Và định hướng vào cái tiêu dùng cho nó hợp lý.
Cái việc mà đóng cái thuế thu nhập cá nhân.
Thì rõ ràng nó là một cái biện pháp điều tiết của nhà nước.
Đối với những cái người có thu nhập cao.
Nhưng đồng thời.
Nó cũng lại.
Là một cái biện pháp để nhà nước khuyến khích.
Cái người lao động phải nâng cao cái trình độ.
Cái năng lực của mình.
Do đó cho nên giữa cái việc xác định.
Cái mức độ đóng thuế của những cái người có thu nhập cao ấy.
Với cái mức trung bình.
Cũng cần phải xem xét.
Để có cái độ giãn cách nó phù hợp.
Với việc nâng mức giảm trừ gia cảnh thuế thu nhập cá nhân hiện nay.
Số thu thuế từ thuế thu nhập cá nhân một năm.
Giảm khoảng 10.300 tỷ đồng.
Tương đương giảm khoảng 13.
Số thu ngân sách từ thuế thu nhập cá nhân năm hai nghìn.
Trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Đã và đang tác động không nhỏ đến nền kinh tế.
Việc điều chỉnh này được đánh giá.
Sẽ góp phần chia sẻ khó khăn với người nộp thuế.
Hiện đề xuất miễn thuế thu nhập cá nhân năm hai nghìn hai mươi.
Cũng đang được đưa ra xem xét.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, thông tin từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
tuyển thị thuế thu nhập cá nhân

Sẽ bắt đầu triển khai dịch vụ thu phí tự động không dừng ETC.
Từ 15 h ngày mười tháng 6 năm 2000.
Nhà cung cấp dịch vụ thu phí công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thu phí tự động VETC sẽ triển khai dán thẻ, miễn phí dán thẻ lần đầu.
Và mở tài khoản giao thông cho tất cả các phương tiện.
Tại hai điểm dừng nghỉ trên cao tốc.
Tại km 227 tất cả các ngày trong tuần.
Tổng cục Đường bộ lưu ý khách hàng khi mua vé tháng, quý.
Chưa dán thẻ thu phí.
Tự động etc cần đưa xe và giấy tờ đến các điểm dán thẻ.
Xe đã dán thẻ khi mua vé tháng quý.
Cần kiểm tra đảm bảo thẻ còn nguyên vẹn trên xe.
Từ tháng 7 năm 2020, công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Rẽ.
Sẽ không bán vé tháng, quý, thủ công MTC.
Khách hàng không dán thẻ thu phí tự động etc.
Sẽ không mua được vé tháng quý MTC.
Khách hàng khi mua vé tháng quý etc bằng tiền mặt.
Bắt buộc phải lấy phiếu thu.
Trong thời gian quý 3 năm 2020.
Để xác nhận việc mua vé tháng quý.
Phục vụ việc lưu thông qua trạm thu phí.
Khách hàng có thể tự nạp tiền vào tài khoản giao thông.
Và mua vé tháng quý tại nhà.
Bằng cách vào ứng dụng của VETC.
Hoặc cổng thông tin khách hàng.
Các phương tiện chưa dán thẻ.
Chưa nạp tiền vào tài khoản giao thông.
Hoặc tài khoản giao thông không đủ tiền để trả phí.
Vui lòng không lưu thông vào làn dành riêng cho xe etc.
Nếu vẫn lưu thông vào làn dành riêng cho xe etc.
Sẽ bị xử lý theo điểm c khoảng 4 điều.
nghị định một trăm linh hai nghìn mười chín
Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Giá trị xuất khẩu gạo 5 tháng đầu năm.
Tăng gần 19% so với cùng kỳ năm 2022.
Ước tính tổng khối lượng và giá trị xuất khẩu gạo.
Năm tháng đầu năm đạt gần 2,9 triệu tấn.
Và 1,41 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,1% về khối lượng.
Và tăng 18,9% về giá trị so với cùng kỳ năm 2019.
Xuất khẩu gạo tăng mạnh sau khi chính phủ cho xuất khẩu gạo.
Bình thường trở lại từ đầu tháng 5.
Đáng chú ý là giá xuất khẩu gạo của Việt Nam trong tháng 5.
Tăng lên mức cao nhất trong nhiều năm qua.
Với giá bình quân đạt 527 đô la Mỹ một tấn.
Tăng 5,6% so với tháng 4.
Và tăng 21,4% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Trong 5 tháng đầu năm, giá xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Tăng 13% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Đạt bình quân

Bộ Công Thương nhận định với mức giá cạnh tranh.
Và xuất khẩu đang tăng mạnh trở lại như hiện nay.
Việt Nam có cơ hội lớn để vượt qua Thái Lan.
Về xuất khẩu gạo toàn cầu ngay trong năm nay.
Để giúp người dân phát triển kinh tế.
Những năm gần đây, huyện Tuyên Hóa của tỉnh Quảng Bình.
Đã khuyến khích người dân phát triển nghề nuôi ong lấy mật.
Đồng thời xây dựng và phát triển thương hiệu mật ong Tuyên Hóa.
Với chuỗi giá trị khép kín, đạt tiêu chuẩn chất lượng cao.
Và nhờ đó mà nghề nuôi ong lấy mật đã trở thành sinh kế bền vững.
Mang lại nguồn thu nhập cao, ổn định cho bà con.
Ghi nhận tại Quảng Bình.
Những năm gần đây, tại huyện miền núi Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Nghề nuôi ong lấy mật phát triển mạnh mẽ.
Với vốn đầu tư ban đầu không lớn, công chăm sóc đơn giản.
Chính vì vậy, nghề nuôi ong lấy mật đã giúp nhiều hộ dân thoát nghèo.
Vươn lên làm giàu, phát triển kinh tế địa phương. Về chăn nuôi ong thì trong quá trình so sánh với các cái loài chăn nuôi khác thì ong.
Là cái nghề chăn nuôi thu nhập cao nhất, chi phí ít, đưa lại cái hiệu quả như vậy là tương đối cao hơn các cái loài khác. Để giúp người dân yên tâm sản xuất.
Những năm qua, huyện Tuyên Hóa đã xây dựng và phát triển thương hiệu mật ong Tuyên Hóa.
Với chuỗi giá trị khép kín đạt tiêu chuẩn chất lượng cao, uy tín trên thị trường.
Những người nuôi ong ở huyện Tuyên Hóa.
Cũng đã thành lập nhiều câu lạc bộ tham gia và hợp tác để giúp đỡ nhau.
Và tạo thành chuỗi mô hình liên kết, hợp tác.
Khi đầu là chiếm một nửa là hộ nghèo và 1/3 là hộ cận nghèo.
Nhưng qua 3 năm liên tục được hội dự án hỗ trợ, được Ủy ban nhân xã, được chính quyền huyện quan tâm giúp đỡ nhiều mặt, đặc biệt là dự án SRDP đầu tư rất nhiều hỗ trợ về con giống, nhiều mặt tạo điều kiện thuận.

những người nuôi ong ở huyện tuyên hóa
Cũng đã tạo điều kiện giúp cho người dân về giống, về là cái hướng dẫn cách nuôi cho các cái nơi mà chưa phát triển mạnh. Hiện nay sản phẩm mật ong Tuyên Hóa.
Đã có mặt khắp nơi trong tỉnh Quảng Bình, khu vực miền Trung và các.

Cho người dân ở huyện miền núi Tuyên Hóa.